Theo trình bày của lái xe, lô hàng trên được nhà xe vận chuyển thuê với giá 25.000 đồng một thùng cho một người không quen biết từ thành phố Thái Bình về huyện Nam Đàn tiêu thụ.
Tổ cảnh sát giao thông đã lập biên bản sự việc, yêu cầu lái xe điều khiển xe ô tô và lô hàng nói trên về công an huyện Yên Thành tiếp tục điều tra làm rõ.
Hiện công an huyện Yên Thành đã xử phạt lái xe về lỗi chở hàng không đúng quy định, xe chạy không đúng tuyến, đồng thời bàn giao 58 thùng cát tông chứa gà con cho cơ quan thú y huyện Yên Thành xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Bắc Ninh, vào khoảng 15 giờ 30 phút chiều ngày hôm qua, 45 học sinh ở trường tiểu học Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh phải nhập viện do nghi ngộ độc thực phẩm sau khi ăn trưa tại trường.
Học sinh nhập viện trong tình trạng đau bụng, đau đầu, buồn nôn. Hiện không có học sinh nào nguy hiểm đến tính mạng, trong đó có 8 cháu đã được xuất viện, các cháu còn lại vẫn cần tiếp tục được theo dõi và điều trị tại bệnh viện.
Nguyên nhân ban đầu nghi ngờ là do ngộ độc thực phẩm trong.
Tại trường. Trước đó, trong bữa trưa ngày 27 tháng 9 có 945 em học sinh trường tiểu học Ninh Xá ăn trưa với món chính là phở gà và chả thịt lợn viên.
Các suất ăn do công ty trách nhiệm hữu hạn Hương Việt Sinh cung cấp. Nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh điều tra làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng nhiều khu nhà ở được xây dựng nhưng lại bị bỏ hoang, lãng phí trong nhiều năm luôn là vấn đề được dư luận hết sức quan tâm.
Ngay tại phường Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội cũng đang có một khu nhà liền kề đã bị bỏ hoang trong nhiều năm nay.
Tình hình ô nhiễm môi trường tại đây ngày càng trở nên phức tạp, gây ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân xung quanh.
Phóng viên của Kinh tế Tiêu dùng đã có phản ánh về vấn đề này.
Đây là khu nhà ở lô 11, phường Yên Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Các dãy nhà được xây dựng nằm trên khu vực đắc địa, xung quanh là khu dân cư văn hóa.
Dãy nhà này hiện đang được những người công nhân.
Và lao động nghèo thuê lại ở.
Do những người công nhân thuê ngắn hạn và công tác vệ sinh không ai để ý.
Nên khu vực này trở thành nơi ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.

Ảnh hưởng đến người dân xung quanh. Trước là người ta đục cả cái hố bể phốt ra, chảy nước ra đây. Xung quanh khu nhà ở này được quây tôn, những căn nào có người ở thì cửa ra vào, cửa sổ được ghép từ những tấm gỗ hoặc tôn tạm bợ.
Theo phản ánh của nhiều người dân địa phương, khu vực này hiện nay là điểm nóng về tình trạng mất vệ sinh.
Tiềm ẩn nguy cơ về các loại dịch bệnh.
Người dân nơi đây rất mong muốn có những sự giải quyết thỏa đáng cho vấn đề này.
Trao đổi với lãnh đạo phường Yên Hòa.
Chúng tôi được biết rằng khu nhà ở liền kề này được đầu tư 30 tỷ đồng.
Thuộc Ban Quản lý Dự án Công ty Xây dựng và Dân dụng Hà Nội.
Sau khi dự án được xây dựng xong phần thô thì bỏ hoang như vậy cho đến nay.
Đây là một cái quỹ đất để thực hiện cái dự án giải phóng bằng mở xây dựng cái khu đô thị mới Yên Hòa.
Thực hiện việc tái định cư.
Tuy nhiên thì đến năm 2016 thì.
Chủ trương của thành phố thì không có sự là tái định cư tại chỗ cũng như là tái định cư đất.
Do vậy cái dãy nhà này vẫn để không như vậy nhiều năm nay.
Nhà tạm thì nó không thể có cái hệ thống vệ sinh đảm bảo được.
Chúng tôi cũng đã có ý kiến rất là nhiều rồi cùng với công ty xây dựng dân dụng.
Đưa cái quỹ nhà này vào nội dung khác.
Tuy nhiên thì cũng bên phía.
Dự án chưa được hoàn thiện, chưa đủ điều kiện để ở.
Thiếu điện, thiếu nước, các tiêu chí về an ninh an toàn không đảm bảo.
Và có thể xuất hiện nguy cơ cháy nổ bất cứ lúc nào.
Thế nhưng hàng chục người lao động tự do vẫn sinh sống từ 3 đến 5 năm nay.
Mong muốn của người dân ngay lúc này là các cơ quan chức năng.
Cần có sự vào cuộc hơn nữa để ổn định cuộc sống cho người dân nơi đây.
Lương thực tăng 4,09%, giá thịt lợn tăng 5,49% và giá các mặt hàng thiết yếu trên thế giới.
Như giá nhiên liệu, chất đốt, sắt thép tăng trở lại trong 9 tháng năm 2018.
Làm chỉ số giá xuất nhập khẩu, chỉ số giá sản xuất công nghiệp nông nghiệp tăng.
So với cùng kỳ năm trước.
Số liệu của Tổng cục Thống kê cũng cho thấy lạm phát cơ bản tháng 9 năm 2018.
Tăng 0,14% so với tháng trước và tăng 1,61% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản bình quân 9 tháng năm 2018 tăng 1,41%.
Với bình quân cùng kỳ năm 2017.
Tính chung 9 tháng năm 2018 thì GDP ước tính tăng 6,98% so với cùng kỳ năm trước.
Là mức tăng cao nhất của 9 tháng kể từ năm 2011 trở về đây.
Đây là số liệu vừa được Tổng cục Thống kê công bố tại họp báo.
Công bố số liệu thống kê kinh tế xã hội quý 3 và 9 tháng năm 2018.
Tổ chức vào sáng nay ngày 28 tháng 9.
Theo Tổng cục Thống kê, tổng sản phẩm.
Trong nước GDP quý 3 năm 2018 ước tính tăng 6,88% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy thấp hơn mức tăng 7,45% của quý I nhưng cao hơn mức tăng 6,73% của quý II.
Cho thấy nền kinh tế vẫn giữ được đà tăng trưởng.
Tổng sản phẩm trong nước 9 tháng năm 2018 tăng 6,9.
Là mức tăng cao nhất của 9 tháng kể từ năm 2011 trở về đây.
Trong mức tăng trưởng của toàn nền kinh tế, khu nông lâm nghiệp và thủy sản tăng 3,6.
Đóng góp 8,8% vào mức tăng trưởng chung.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng 8,89%, đóng góp 48.
Khu vực dịch vụ tăng 6,89%, đóng góp 42.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, đơn vị này đang chuẩn bị thí điểm.
Triển khai dịch vụ vận chuyển khách du lịch bằng xe buýt chuyên dụng 2 tầng tuyến số 2, dự kiến sẽ đi vào hoạt động trong dịp kỷ niệm 64 năm giải phóng thủ đô ngày 10 tháng 10. Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải đang hướng dẫn Công ty Cổ phần Du lịch Việt Nam Hà Nội hoàn thiện các thủ tục theo quy định. Những đoạn đường tuyến City Tour 02 trùng với tuyến City Tour 01.

An toàn và chất lượng.
Các ban ngành cũng thống nhất mở tuyến vào dịp giải phóng thủ đô ngày 10 tháng 10 tới đây.
Thưa quý vị và các bạn, những năm trở lại đây, Đà Nẵng đang trở thành một điểm đến hấp dẫn.
Đối với du khách trong và ngoài nước.
Để đáp ứng nhu cầu của khách du lịch cũng như mang đến một hình ảnh văn minh.
Quảng bá nét đẹp văn hóa của địa phương. Các chợ truyền thống của thành phố Đà Nẵng.
Đang được nâng cấp, có nhiều thay đổi trong việc tạo dựng thương hiệu.
Và hình thành văn hóa ứng xử.
Để trở thành một sản phẩm du lịch độc đáo. Phóng sự sau được thực hiện tại Đà Nẵng.
Với hơn 30 năm hình thành và phát triển, chợ Hàng đã trở thành điểm tham quan.
Mua sắm khá nổi tiếng của Đà Nẵng.
Nằm ở trung tâm thành phố, đây là khu chợ truyền thống lớn.
Với hơn 700 gian hàng lớn nhỏ.
Hầu hết khách du lịch nước ngoài đến Đà Nẵng đều tìm đến địa chỉ này.
Với mong muốn trải nghiệm không khí, nét văn hóa mua sắm.
Cũng như thưởng thức ẩm thực của người dân bản địa.
Trong những năm vừa qua, dường như đa số khách vào chợ Hàn là toàn khách du lịch.
Chiếm khoảng 90 đến 95% lượng khách vào.
Để bắt kịp với sở thích và nhu cầu mua sắm của du khách.
2 năm trở lại đây, ban quản lý chợ đã khuyến khích các tiểu thương.
Mạnh dạn chuyển đổi mặt hàng kinh doanh, tập trung vào ngành hàng thời trang.
Quà lưu niệm, túi xách làm thủ công, các mặt hàng hải sản tươi sống.
Và trên hết là đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Chợ Hàn trước đây thì chỉ phục vụ cho khách ở trong nước.
Nhưng mà gần đây thì khách nước ngoài đến nhiều.
Nên là theo cái nhu cầu của khách thì chợ hàng cũng có nhiều thay đổi.
Từ những cái hàng hóa mua sắm.
Thì nói chung là người nước ngoài người ta thích những cái gì.
Mà nó thuộc về cái sản phẩm mà của Việt Nam sản xuất.
Thì người ta rất là chuộng.
Để đáp ứng được những cái đó thì người bán hàng người ta cũng mong nhanh chóng.
Coi như là tìm tòi những cái sản phẩm nào mà để đáp ứng được cho khách mua sắm.
Không chỉ chợ Hàn mà các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố như chợ Cồn.
Chợ Phước Mỹ, chợ Bắc Mỹ An, v v.
Cũng mạnh dạn thay đổi các mặt hàng, nâng cấp cơ sở vật chất.
Hình thành văn hóa ứng xử cho các tiểu thương để mang lại những hình ảnh đẹp trong mắt du khách.
Bên cạnh đó.
Ban quản lý chợ còn tổ chức các lớp học ngoại ngữ cho các chủ gian hàng.
Giúp họ có thể giao tiếp với khách du lịch người nước ngoài.
Mỗi người bán hàng là còn phải tìm hiểu nâng cao.
Ví dụ như là bản thân cô tuy lớn tuổi nhưng cái vốn tiếng Anh thì khi mình học từ nào giờ vẫn còn.
Như tiếng Trung hay là tiếng Nhật, mình phải kiếm một ít để ngôn ngữ giao tiếp để mình nói.
Và cho những cái cử chỉ và hành động để chỉ cho họ hiểu.
Và mình cười họ rất là thân thiện để họ tin tưởng vào cái sản phẩm của Việt Nam mình.
Không chỉ chất lượng sản phẩm được nâng cao, văn hóa ứng xử được hình thành mà vấn đề an ninh trật tự ở.
Các chợ cũng được các lực lượng chức năng siết chặt, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách khi đến tham.
Quan mua sắm ở các chợ, để chợ truyền thống thật sự trở thành một sản phẩm du lịch độc đáo.
Ban chỉ huy công an phường đã có biện pháp là phân công các cán bộ chiến sĩ sắc phục lẫn mang thường.
Phục là phối hợp với bảo vệ chợ Cồn tuần tra kiểm soát, ngăn chặn các loại tội phạm gia tăng.
Đồng thời là góp phần tạo cho Đà Nẵng.
thưa quý vị và các bạn
Khi xã hội phát triển, đời sống người dân ngày càng được cải thiện thì người ta sẽ chú ý hơn đến nhu cầu lễ lạt gia đình để vui vầy với người thân và bạn bè.
Chiếc bánh kem ghi lại những ngày kỷ niệm là điều không thể thiếu, mà cũng từ đó thì nghề làm bánh kem.
Sẽ nở rộ và cung ứng cho các tiệm bánh kem ngày càng nhiều trên thị trường hiện nay.
Và những hình ảnh ngay sau đây cũng là lời kết của bản tin Kinh tế và Tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.
Để làm nên một chiếc bánh thì trước tiên là mình phải có cái khâu mà để làm cái bánh gato trước.
Mình chọn trứng, sữa và bột thì mình cũng nhập của một cái hãng, một cái nhà máy ở đây, chất lượng bột.
Rất là ngon. Sữa tươi của mình là dùng sữa tươi nhập khẩu, sữa của Pháp. Các cái kem này cũng toàn.
Kem của nước ngoài hết, kem nhập khẩu hết. Cái bánh thì thường thường bánh tạo hình của mình thì.
Thường thường cũng mất tùy độ khó độ dễ, có thể là 3 tiếng, có thể là 5 tiếng. Ví dụ như hôm nay mình làm.
Cái bánh này thì.
Khách hàng lại có yêu cầu là muốn rút tiền ở trong cái bánh ra, mình lại phải lên ý tưởng thiết.
Cho khách một cái bánh mà rút được tiền. Rất nhiều các cái mẫu bánh mà ngoài thị trường không.
Có, mình làm tất cả những cái gì trong cuộc sống đời thường mình có thể làm nên thành chiếc bánh.
Chị My đến với nghề bởi cái duyên, nhưng bên cạnh đó là niềm đam mê yêu thích cùng với đôi.
Bàn tay khéo léo. Theo chị, chiếc bánh kem được thiết kế là cả một công trình nghệ thuật và người.
Làm ra chiếc bánh kem gần như là một nghệ sĩ chuyên nghiệp. Những chiếc bánh gắn với nhiều.
Hình ảnh thật bắt mắt, hấp dẫn khách hàng đủ mọi lứa tuổi. Nói chung là đam mê, rất là yêu thích và rất là thích.
Thiết kế những cái bánh này, những cái bánh tạo hình. Quan trọng là mẫu thiết kế thôi. Nếu mà một.
Ý tưởng lên thiết kế đẹp thì cái bánh của mình lên lúc mà hoàn thiện xong sẽ rất là đẹp. Về bánh nghệ.
Thuật thì thực ra thì cũng hơi khó. Nhiều khi mình đào tạo nên một học viên ấy, nhưng mà cũng rất là.
Khó làm bởi vì cái này nó cần phải có người có ý tưởng rất là nhiều. Những cái bánh chị up lên Facebook ấy.
Xong rồi thì em thích, xong rồi cứ theo dõi, xong rồi là đến bây giờ thì mới quyết định là theo.
Học nghề. Em học đến bây giờ là được gần 4 tháng. Cũng muốn là có một cửa hàng riêng ấy. Em nghĩ là những.

Ngày xưa thì em nghĩ mọi người cũng sẽ thích như thế. Nghề làm bánh kem ngày càng được đông đảo mọi.
Người quan tâm. Bởi đây là nghề không đòi hỏi trình độ học vấn, không cần quá nhiều vốn để đầu tư mà.
Vẫn có thể đứng vững với nghề để lập nghiệp và mưu sinh. Đây cũng là xu hướng mà nhiều bạn trẻ.